Chủ tịch UBND thành phố Đà Nẵng đã biểu dương khen thưởng lực lượng công an thành phố.
Vì đã phá thành công vụ án tổ chức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lên đến 10.000 tỷ đồng.
Sau nhiều tháng tập trung điều tra củng cố hồ sơ, vào sáng ngày 13 tháng 10.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt tiến hành khám xét.
Tại nhiều địa điểm của đường dây đánh bạc do đối tượng Bùi Mạnh Trí.
Trú tại quận Thanh Khê cầm đầu.
Bước đầu xác định đường dây đánh bạc này có quy mô cá cược với số tiền lên đến hơn 10.000 tỷ đồng.
Trong đó chỉ riêng từ tháng 5 đến nay, số tiền cá độ lên đến trên 6.250 tỷ đồng.
Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng đã biểu dương thành tích xuất sắc của lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Trong việc phá thành công chuyên án tổ chức cá độ bóng đá qua mạng với quy mô lớn.
Và bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
Trước thành tích này, Ủy ban nhân dân thành phố đã khen thưởng cho lực lượng phá án với số tiền là 200 triệu đồng.